Ngày 29 tháng 4, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam đã chủ trì cuộc họp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Để làm rõ thông tin chung quanh việc mua sắm hệ thống máy xét nghiệm real time PCR tự động xét nghiệm COVID-19.
Do công ty cổ phần thương mại và đầu tư Giải pháp Việt bán với giá là 7,23 tỷ đồng.
Sau khi nghe các cơ quan đơn vị liên quan trình bày, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam Lê Chí Thanh.
Giao cho thanh tra tỉnh tổ chức thanh tra đột xuất về gói thầu mua sắm hệ thống máy xét nghiệm real time PCR tự động xét nghiệm COVID-19.
Và báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh trước ngày 20 tháng 5, đồng thời tiếp tục tổ chức thanh tra việc mua sắm các trang thiết bị để phòng chống dịch của ngành y tế trong thời gian qua.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam cũng lưu ý, trong quá trình thanh tra, Sở Y tế không được chuyển tiền thanh toán mua máy xét nghiệm.
Cho Công ty Cổ phần Thương mại và Đầu tư Giải pháp Việt, nếu có dấu hiệu vi phạm thì chuyển cơ quan điều tra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.